Liên quan đến việc một số các bệnh viện ở phía Bắc hết thuốc generic để điều trị ung thư.
Khiến cho bệnh nhân ung thư phổi phải chi trả số tiền cao gấp nhiều lần để mua thuốc biệt dược.
Hiện Bệnh viện Ca Trung ương vừa ra thông báo cam kết sẽ cung cấp đầy đủ thuốc generic để điều trị cho bệnh nhân.
Trước đó, nhiều bệnh viện cho biết đang thiếu thuốc generic chứa hoạt chất Pemetrexed.
Điều trị cho bệnh nhân ung thư phổi.
Hai đơn vị trúng thầu quốc gia cung cấp loại thuốc này cho biết, khoảng 2 đến 4 tháng nữa mới có thuốc.
Khiến cho bệnh nhân vô cùng hoang mang.
Việc thiếu thuốc gây khó khăn cho bệnh nhân, đặc biệt là bệnh nhân đang điều trị dở liệu trình.
Do các đợt điều trị trước đó không hiệu quả.
Nếu muốn điều trị tiếp, bệnh nhân có thể phải mua thuốc biệt dược gốc với giá cao hơn gấp 5 lần so với thuốc generic.
Tuy nhiên mới đây, Bệnh viện K ra thông báo là đã làm việc với Bộ Y tế.
Về việc cung ứng thuốc generic có chứa hoạt chất Pemetrexed.
Bệnh viện này cho biết là đang chuẩn bị ký hợp đồng với nhà thầu.
Để bảo đảm cung ứng đủ thuốc cho bệnh nhân ngay trong tuần tới.
Bệnh viện K đã được Bộ Y tế phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu bằng hình thức mua sắm trực tiếp.
Nhằm đáp ứng đủ thuốc cho công tác điều trị của bệnh viện.
Thông tin này sẽ khiến cho các bệnh nhân đang điều trị ung thư có thể an tâm tiếp tục điều trị bệnh.